Mở đầu là thông tin về vụ án giết người ở Bạc Liêu.
Trong lúc nhậu xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Trung Trạng trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã dùng dao đâm chết người và đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 8, Trạng cùng với bốn người bạn đến quán bia club.
Ở phường 1 thành phố Bạc Liêu để nhậu.
Sau đó nhóm của Trạng sang bàn bên cạnh để mời bia thì hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trạng dùng dao đâm khiến nạn nhân bị thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã vận động.
Nên Trạng đến cơ quan công an để đầu thú.
Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 200 viên hồng phiến.
Điều đáng nói là hai đối tượng này nghiện ma túy lâu năm.
Và luôn tìm mọi cách để đối phó với lực lượng công an.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Minh Thịnh và Ngân Văn Thu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 200 viên hồng phiến.
Và 0,9 gam heroin, một xe ô tô cùng hai điện thoại di động.
Hiện công an huyện Nghĩa Đàn đang tạm giữ các đối tượng.
Để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Và tuyên phạt bị cáo Châu Văn Mỹ sinh năm 1970.
Cựu Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Bốn năm tù về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Mỹ là thẩm phán được phân công tham gia xét xử.
Phúc thẩm vụ án trộm cắp tài sản xảy ra tại xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8 năm 2022.
Tòa án nhân dân huyện Hòa Bình xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo trong vụ án 6 tháng tù giam.
Sau đó bị cáo gửi đơn kháng cáo đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Xin được giảm nhẹ hình phạt.
Qua người quen giới thiệu, bị cáo Mỹ.
Bị cáo đã gặp Mỹ và nhờ giúp đỡ được hưởng án treo.
Mỹ được cho là đã đòi 100 triệu đồng và đòi quan hệ tình dục với bị cáo.
Mỹ đã tham gia hội đồng xét xử phúc thẩm vụ án.
Và hội đồng xét xử đã tuyên 6 tháng tù cho hưởng án treo.
Sau khi phiên tòa kết thúc, Mỹ điện thoại đòi tiền bị cáo.
Vào ngày 11 tháng 11 năm 2022.
Tại một nhà nghỉ thuộc phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Khi Mỹ đang nhận tiền thì đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn.
và những thông tin về truy nã tội phạm
và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc chín h trên antv